Ngày 11 tháng 2, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an tiếp tục thực hiện khám xét nơi làm việc.
Nhà riêng của cựu chủ tịch, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Và ba lãnh đạo cấp sở ở tỉnh này để thu thập tài liệu chứng cứ phục vụ điều tra về tội.
Vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Năm người bị khởi tố bắt tạm giam gồm các ông Nguyễn Ngọc Hai, 60 tuổi.
Cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận, Lương Văn Hải, 62 tuổi.
Cựu Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh, Hồ Lâm, 62 tuổi và Lê Nguyễn Thanh Danh, 42 tuổi.
Cựu giám đốc và phó giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường, và ông Ngô Hiếu Toàn, 45 tuổi.
Phó Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Bình Thuận.
Cả năm bị can đều liên quan đến sai phạm tại dự án khu thương mại dịch vụ và dân cư.
Tân Việt Phát 2, phường Phú Hải, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Ba lô đất số 18, 19 và 20 tại dự án trên được địa phương phê duyệt phương án đấu giá.
Với giá khởi điểm hơn 111 tỷ đồng.
Tuy nhiên, công ty Tân Việt Phát đã xin chủ trương cho phép giao đất không thông qua đấu giá.
và được địa phương đồng ý bằng các tờ trình của Sở Tài nguyên và Môi trường.
Và văn bản thu hồi đất do cựu chủ tịch tỉnh Nguyễn Ngọc Hai ký.
Đáng chú ý, mặc dù giao đất Tân Việt Phát vào năm 2000.
nhưng địa phương đã áp dụng giá khởi điểm từ năm hai nghìn mười ba
Điều này đã gây thất thoát tài sản của nhà nước.